Từ khâu sản xuất đến thị trường tiêu thụ, ngành cà phê có quá nhiều khó khăn bất cập.
Đây là nhận định được đưa ra tại hội thảo phát triển ngành hàng cà phê trong điều kiện biến đổi khí hậu và hội nhập quốc tế.
Do Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tổ chức ngày 12 tháng 3 tại Đắk Lắk.
Rất nhiều vấn đề được đặt ra tại hội thảo lần này.
Đó là câu chuyện tái canh cây cà phê còn chậm và khó thực hiện.
Một trong những nguyên nhân là do diện tích cà phê phát triển quá nhanh.
Vượt quy hoạch dẫn đến chất lượng cà phê chưa cao, khả năng cạnh tranh yếu trên thị trường, đặc biệt là xuất khẩu.
Bên cạnh đó, tình trạng biến đổi khí hậu đã và đang tác động rõ rệt đến ngành hàng cà phê.
Cái ngành cà phê của chúng ta có thể nói là đã có những cái bước phát triển quá nóng.
Ngay ở Tây Nguyên này thôi thì chúng ta hiện đã có là khoảng 540.000 hecta cà phê.
Mà quy hoạch của chúng ta thì chỉ có 4.
447.000 hecta, có nghĩa là đã vượt khoảng gần 100.000 hecta so với quy hoạch đến năm 2020.
Cái vụ vừa rồi do hạn hán cho nên cái sản lượng là nó tụt hơn cái năm trước độ khoảng 2%.
Cái thứ hai nữa, cái hàng tồn của năm trước mà cho năm nay là coi như hầu như không còn mấy.
Như mấy năm trước là cái hàng tồn của vụ nọ sang vụ kia nó phải độ 200.000 tấn hay là 300.000 tấn.
Thì coi như cái suất của năm ngoái là đạt đến.
1,7 triệu tấn.
Nhưng mà năm nay thì cái xuất khẩu người ta đang lo là nó sẽ giảm đến 20-30.
Là do cái hàng tồn của năm trước sang không còn.
Thứ hai nữa là cái vụ này thì coi như sản lượng nó sẽ giảm.
Cho nên là có thể giá thì tốt hơn nhưng mà lượng suất thì sẽ kém hơn.
Năm 2016, xuất khẩu cà phê đạt gần 1,8 triệu tấn.
Giá trị kim ngạch gần 3,4 tỷ.
Đô la Mỹ, Việt Nam trở thành quốc gia đứng đầu thế giới về sản xuất và xuất khẩu cà phê vối.
Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, muốn nâng cao giá trị cà phê xuất khẩu.
Cần tập trung nhiều giải pháp, trong đó chuyển dần từ cà phê vối sang nâng cao sản lượng cà phê Arabica theo nhu cầu của thị trường.